Định khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Đường để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2014 tại trụ sở Công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Bên cạnh đó, mở rộng điều tra vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 30 tháng 3 năm 2020 tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 bị can để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong.
Khi thi hành công vụ. Bốn bị can này là cán bộ thuộc Sở Tư pháp, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình.
Hà Nội phạt tù 6 đối tượng đua xe trong thời gian giãn cách xã hội.
Tòa nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 6 bị cáo trong vụ án đua xe trái phép tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, tòa đã tuyên án phạt 6 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng, trong đó Vũ Trung Đức sinh năm 1998.
Trú tại quận Hai Bà Trưng bị tuyên phạt 8 tháng tù. Trần Hoàng Lân sinh năm 2002, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội bị phạt 6 tháng tù.
Nguyễn Anh Quân sinh năm 2001, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, bị phạt 8 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 16 tháng.
Ba bị cáo là Tạ Trang Hoàng, Lê Trung Kiên, Chu Phương Khánh cùng sinh năm 2003, trú tại quận Ba Đình và quận Đống Đa, Hà Nội đều bị phạt 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 12 tháng.
Hà Tĩnh khởi tố vụ án hình sự xảy ra tại công ty gang thép Hà Tĩnh.
Vào ngày 15 tháng 5 năm 2007, Tổng công ty Thương mại và Khoáng sản Hà Tĩnh, Công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Lợi, Công ty cổ phần Mangan thuộc Công ty Khoáng sản và Thương mại Hà Tĩnh đã thống nhất góp vốn thành lập Công ty cổ phần Gang thép Hà Tĩnh.
Vào ngày 6 tháng 6 năm 2007, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Tĩnh đã cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh đối với Công ty Cổ phần Gang thép Hà Tĩnh với số vốn điều lệ.
Trăm tỷ đồng. Vào ngày 15 tháng 6 năm 2007, Công ty Cổ phần Gang thép Hà Tĩnh được Ban Quản lý Khu Kinh tế Vũng Áng, nay là Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Hà Tĩnh, cấp giấy chứng nhận đầu tư dự án nhà máy liên hợp gang thép công suất 250.000 tấn một năm.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện dự án, chủ đầu tư và các tổ chức tín dụng cho vay có nhiều sai phạm như năng lực tài chính của chủ đầu tư, chỉ định thầu, cho vay vốn không đảm bảo điều kiện.
Bên cạnh đó, do sự biến động của thị trường nên dự án đang dang dở, gây thất thoát.
Cho các tổ chức tín dụng trên địa bàn Hà Tĩnh với số tiền trên 1.554 tỷ đồng và gần 165.000 đô la Mỹ.
Vào ngày 29 tháng 7 năm 2015, Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định số 366 về việc chấm dứt hoạt động, thu hồi giấy chứng nhận đầu tư dự án Liên hợp gang thép do Công ty Cổ phần Gang thép Hà Tĩnh làm chủ đầu tư.
Đề nghị y án tù chung thân đối với Nguyễn Bắc Son.
Tòa Nhân dân Hà Nội đã tuyên án chung thân với cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son về tội nhận hối lộ và vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng là đúng người đúng tội.
Đây là nhận định của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội trong phiên tòa phúc thẩm xét xử các bị cáo trong vụ án Mobifone mua công ty AVG.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao, cấp sơ thẩm đã xem xét đầy đủ các tình tiết giảm nhẹ như khắc phục toàn bộ số tiền nhận hối lộ 66,5 tỷ đồng, nhân thân tốt, nhiều thành tích trong công tác chiến đấu và là thương binh.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao nhận thấy không có thêm căn cứ và tình tiết mới để giảm án nên đề nghị giữ nguyên hình phạt.
Về tài sản kê biên, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đề nghị giữ nguyên án quyết định sơ thẩm hủy lệnh kê biên căn nhà của bị cáo Nguyễn Bắc Son tại phố Lý Nam Đế.
Dự kiến phiên tòa diễn ra đến hết ngày 26 tháng.
Khởi tố đối tượng đi xe tốc độ cao đâm vào cảnh sát giao thông.
Đi xe máy với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành thấy tổ tuần tra cơ động đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn huyện Mê Linh ra hiệu lệnh dừng phương tiện nên đã sợ, tăng ga bỏ chạy và không làm chủ được tốc độ.
Đối tượng đã đâm trực tiếp vào tổ công tác khiến một đồng chí cảnh sát cơ động bị thương nặng.
Tốc độ lúc đấy cũng khoảng 60 đến 70, trên người em không mũ có men.
Thì em lúc đấy em hoảng sợ, em tính bỏ chạy luôn, vẫn đang say, vẫn hơi có đà.
Khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Thành.
Xác định đối tượng có nồng độ là
394 mg trên lít hơi thở, vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Theo quy định tại điều 8 khoản 8 Luật Giao thông đường bộ.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên có hành vi chống đối lại lực lượng chức năng.
Do không có giấy phép lái xe, uống rượu bia, không đội mũ bảo hiểm và hầu hết đều thiếu hiểu biết pháp luật.
Làm việc với cơ quan công an thì các đối tượng đều nhận thức là thiếu hiểu biết pháp luật.
Các đối tượng cho rằng hành vi của các đối tượng như thế là chỉ là bình thường.
Đối tượng thực hiện hành vi vi phạm đấy là phần đa là trong diện là gia đình khó khăn.
Ví dụ về bố mẹ thì hoàn cảnh có rất nhiều những trường hợp mà bố mẹ là đã ly hôn.
Không còn gì nên thiếu sự giáo dục và thiếu sự chăm sóc của gia đình.
Dẫn đến các đối tượng có hành vi phạm tội.
Đồng chí Trung úy Trần Tuấn Anh.
Đại đội 1, tiểu đoàn 5, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội bị thương nặng.
Gãy xương gò má và gãy cẳng chân trái.
Hiện đồng chí đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức, sức khỏe đang dần hồi phục.
Bình Dương, 11 năm tù giam cho đối tượng gây vụ nổ cục thuế.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 2 năm 2000.
Dương sử dụng điện thoại truy cập vào mạng xã hội xem các chương trình do đối tượng Lisa Phạm.
Một đối tượng đang sinh sống tại nước Mỹ.
Là thành viên cốt cán của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Thường xuyên làm, phát tán các video nhằm lôi kéo.
Kích động đối tượng chống đối trong nước, khủng bố, phá hoại các mục tiêu trọng điểm.
Khoảng tháng 8 năm 2019, do gặp khó khăn về tài chính.
Nên Dương nảy sinh ý định liên lạc với Lisa Phạm để được giúp đỡ.
Qua nhiều lần liên lạc, Lisa Phạm hứa sẽ hỗ trợ tiền cho Dương.
Nhưng Dương phải tham gia tổ chức của Lisa Phạm.
Và làm việc theo sự hướng dẫn chỉ đạo của Lisa Phạm.
Dương đã đồng ý.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019, Lisa Phạm chỉ đạo cho Dương khảo sát trụ sở Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Để thực hiện khủng bố.
Khi được Dương báo cáo kết quả khảo sát tại cục thuế.
Lisa Phạm đã cử một đối tượng mang 4 trái nổ với khoảng 1,2 kg thuốc nổ đến giao cho Dương.
Sau khi lấy được trái nổ, 8 h 40 phút ngày 30 tháng 9 năm 2019.
Dương điều khiển xe ô tô vào cục thuế tỉnh Bình Dương.
Lấy trái nổ bỏ vào thùng rác tại nhà vệ sinh nam tầng 1.
Sau đó Dương rời đi và thông báo với Lisa Phạm là đã hoàn thành nhiệm vụ.
Đến 9 giờ cùng ngày, cháy nổ phát nổ khiến các bức tường của nhà vệ sinh nam nữ.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương bị đổ sập.
Nhiều cửa kính của tòa nhà bị vỡ nát và làm hư hỏng một số tài sản khác.
Rất may không có thiệt hại về người.
Vào cuộc điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ Trương Dương sau 3 ngày gây án.
Tại phiên tòa, Trương Dương đã thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi phạm tội của mình và xin được sự khoan hồng giảm nhẹ hình phạt của pháp luật.
Căn cứ hành vi phạm tội của bị cáo, căn cứ quy định của Bộ luật Hình sự Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Dương 11 năm tù.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Buộc bị cáo phải bồi thường thiệt hại đã gây ra tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương là trên 780 triệu đồng.
Hà Nội điều tra nghi án nổ súng cướp ngân hàng ở Sóc Sơn.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút ngày 20 tháng 4.
Khi các nhân viên ngân hàng đang chốt sổ sách số liệu để chuẩn bị ra về.
Thì tên cướp xông vào đe dọa yêu cầu nhân viên ngân hàng phải đưa tiền.
Tuy nhiên do nhiều người hô hoán nên đối tượng đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Cơ quan công an cũng đang xác minh thông tin tên cướp sử dụng súng.
Vì nhiều nhân chứng nghe thấy có tiếng nổ lớn vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Công an vào cuộc điều tra vụ chi cục trưởng thi hành án tử vong.
Vào khoảng hơn 13 h ngày 20 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Tiếp nhận 4 trường hợp là 3 nam 1 nữ nhập viện trong tình trạng nguy kịch liên quan tới ngộ độc.
Do ngộ độc quá nặng, hai người đã tử vong.
Kết quả chẩn đoán bệnh viện ban đầu, bệnh viện xác định có liên quan tới ngộ độc đồ uống.
Nghi là rượu vì những người này nhập viện đều có uống rượu.
Đáng chú ý là trong số hai người tử vong bất thường có Chi cục trưởng.
Tri cục thi hành án hình dân sự thành phố Anh Thanh Hóa.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, Công an Thanh Hóa đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân. Bước đầu xác định sự việc xảy ra tại số nhà 50 Quang Trung.
Phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa.
Các nạn nhân đều ăn trưa tại ngôi nhà này.
Và sau bữa trưa thì xảy ra việc ngộ độc nặng dẫn đến chết người.
Y án sơ thẩm Nguyễn Năng Tĩnh về tội tuyên truyền chống phá nhà nước.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Nguyễn Năng Tĩnh về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Với mức án dành cho bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù, phạt quản chế bị cáo 5 năm.
Kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các tài liệu chứng cứ do các cơ quan chức năng điều tra thu thập.
Một lần nữa đã chứng minh bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh thông qua trang Facebook cá nhân.
Đã viết nhiều bài có nội dung xuyên tạc bản chất của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phủ nhận thành quả cách mạng của dân tộc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc lịch sử.
Xâm phạm chính quyền nhân dân và chế độ chủ nghĩa xã hội nhằm chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù giam.
Và quản chế 5 năm tại địa phương sau khi bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Người dân ủng hộ công an xử lý đua xe.
Từ nay cho đến 14 tháng 6 năm 2020.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung lực lượng để mà xử lý cái tình trạng tụ tập gây rối trật tự công cộng và đua xe trái phép trên địa bàn.
Trước đó thì thông tin một số người dân phản ánh thì do đường vắng, một số những cái tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Có xảy ra tình trạng mà các thanh thiếu niên tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng ạ?
Đường Phạm Văn Đồng đi qua các quận Gò Vấp, Bình Thạnh, Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là tuyến đường rộng nhiều làn xe.
Về đêm khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Nhiều nhóm thanh niên bất chấp vi phạm pháp luật để tụ tập chạy xe với tốc độ cao.
Người dân bình thường mình đi xe trên tuyến đường này mà thấy người ta phóng nhanh.
Mình cũng sợ lắm chứ, vì cái tỷ lệ phóng nhanh vượt ẩu mà gây tai nạn là rất nguy hiểm.
Đặc biệt là cái thanh niên trẻ chạy rất ẩu mà xe chế nhiều lắm. Tôi đi đường này là tôi thấy nhiều, gặp nhiều. Tôi hy vọng là sẽ giảm được cái tình trạng mà phóng nhanh vượt ẩu.
Khuya 18 tháng 4, phát hiện nam thanh niên chạy xe tốc độ cao.
Cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh và cảnh sát giao thông đội tuần tra dẫn đoàn.
Truy đuổi dẫn giải và xử lý.
Thanh niên này thừa nhận do đường vắng nên chạy vào làn xe ô tô.
Với tốc độ 160 km trên giờ.
cảnh sát hình sự công an quận bình thành và cảnh sát giao thông đội tuần trai dẫn đoàn

Phát hiện thì báo tin cho cơ quan công an, đường dây nóng của phòng cảnh sát giao thông.
là chín trăm chín mươi bốn sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy hoặc sáu trăm chín mươi ba một trăm tám mươi bảy năm trăm hai mươi một
0693 187 521. Khánh Hòa ném bom xăng tự chế tại BOT Ninh Xuân.
Vào khoảng 20 h 45 phút ngày 17 tháng 4, một nhóm đối tượng chưa xác định được danh tính.
Đã ném hai quả bom xăng tự chế về phía cabin thu phí gần vị trí các nhân viên bảo vệ.
Gây ra tiếng nổ lớn. Theo tường trình của chủ đầu tư.
thời điểm này các nhân viên bảo vệ đã ném hai quả bom xăng tự chế
có cán bộ của trạm đang làm việc.
Và một xe ô tô biển kiểm soát 79A 23636 đã vào làn phanh gấp nên may mắn thoát nạn.
Hiện công an thị xã Ninh Hòa đã xuống khám nghiệm hiện trường.
Ghi lời khai nhân chứng để điều tra làm rõ.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin tổng hợp tuần 4 tháng 4 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.